Chiều ngày hôm qua, trên mạng xã hội lan truyền thông tin về việc từ mai Hà Nội có 3.000 chốt.
Công an tp Hà Nội khẳng định tin đồn đang lan truyền trên mạng xã hội nói trên là bịa đặt.
Đơn vị đang chỉ đạo phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội phối hợp với thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông khẩn trương truy tìm tài khoản.
Đăng thông tin sai sự thật này để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 14 tháng 7.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai 23 chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào thành phố.
Tại 23 chốt kiểm dịch có sự tham gia của 11 cán bộ, gồm 2 cán bộ cảnh sát giao thông.
Một cảnh sát cơ động, hai thanh tra giao thông, hai cán bộ y tế, hai cán bộ quân đội và hai cán bộ tư pháp của địa phương.
Tổ trưởng được giao cho lực lượng cảnh sát giao thông.